Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống AIDS.
Và hội nghị trực tuyến tổng kết 30 năm công tác phòng chống HIV/AIDS tại Việt Nam.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Đồng chí Trương Hòa Bình đề nghị lãnh đạo các cấp, các ngành, đoàn thể trung ương và địa phương.
Không được phép chủ quan lơ là, cần chủ động xây dựng và trình cấp có thẩm quyền.
Phê duyệt kế hoạch phòng chống HIV/AIDS cho đến năm 2025.
Ngành y tế cần ứng dụng tiến bộ vượt bậc của cách mạng công nghiệp 4.
Tiếp tục tăng cường, mở rộng độ bao phủ và nâng cao chất lượng các dịch vụ khám chữa bệnh.
Điều trị hivs, làm tốt công tác truyền thông để mọi người dân hiểu được.
Và không kỳ thị người nhiễm bệnh.
Tại hội nghị, đồng chí Trương Hòa Bình đã trao tặng huân chương lao động cho các tập thể và cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống HIV/AIDS.